Thưa quý vị, nâng cao chất lượng đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục trong bối cảnh hiện nay.
Đang được coi là vấn đề then chốt trong tiến trình đổi mới căn bản và toàn diện nền giáo dục Việt Nam.
Đó cũng là chủ đề chính được thảo luận trong hội thảo khoa học quốc tế khai mạc vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội thảo do Học viện Quản lý Giáo dục tổ chức và được sự tài trợ của Ngân hàng Thế giới.
Thông qua chương trình ETEP và chương trình khoa học giáo dục quốc gia thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phát biểu đề dẫn, giáo sư tiến sĩ Phạm Quang Trung, Giám đốc Học viện Quản lý Giáo dục gợi ý.
Để hội thảo đạt kết quả thiết thực, các đại biểu tập trung thảo luận vào một số nội dung.
Như vấn đề quy hoạch mạng lưới đào tạo các trường sư phạm, khoa sư phạm.
Các cơ sở đào tạo bồi dưỡng nhà giáo và cán bộ quản lý đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục.
Bồi dưỡng đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý cơ sở giáo dục gắn với chuẩn nghề nghiệp.
Đề xuất các mô hình, các phương thức bồi dưỡng và đào tạo lại nghề nghiệp cho giáo viên, cán bộ quản lý.
Các điều kiện và môi trường tạo động lực làm việc cho đội ngũ nhà giáo, các tiêu chuẩn thước đo.
Đánh giá năng lực đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục.
Được biết, hội thảo đã nhận được hơn 200 bài viết của các tác giả trong nước và quốc tế.
Như Hoa Kỳ, Úc, Singapore, Pháp, New Zealand, Malaysia, Thái Lan.
Ban tổ chức đã lựa chọn hơn 90 bài tham luận tập trung bàn đến các chủ đề nêu trên.
Hội thảo là diễn đàn để trao đổi, chia sẻ hiểu biết kinh nghiệm và ý tưởng về chất lượng đội ngũ nhà giáo.
Cán bộ quản lý giáo dục trong giai đoạn hiện nay và xu hướng trong những năm tiếp theo.